Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án tại tỉnh thất Bồng Lai hay Thiền A bên bờ vũ trụ.
Đêm qua, Lê Thu Vân, bị can đang bị truy tìm trong vụ án, đã liên hệ để trình diện cơ quan chức năng.
Lê Thu Vân, sinh năm 1957, đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Ra quyết định khởi tố bị can để điều tra về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tại thời điểm cơ quan điều tra khởi tố vụ án, Lê Thị Vân.
Lê Thu Vân đã rời khỏi nơi cư trú nên cơ quan an ninh điều tra đã quyết định tách ra một vụ án hình sự khác.
Khi bắt được sẽ xử lý sau.